Liên quan đến vụ việc nữ chủ tịch huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bị lừa đảo bốc hơi số tiền hơn 100 tỷ đồng trong tài khoản.
Ngày 26 tháng 3 tại cuộc họp báo quý 1 của Bộ Công an.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự và Cục An ninh mạng đã cung cấp thêm thông tin về vụ việc.
Thiếu tướng Tô Cao Lanh, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự C02 Bộ Công an cho biết.
Hiện cơ quan điều tra của Bộ Công an đã nhận được thông tin về vụ việc nêu trên.
Ngay khi nhận thông tin, đơn vị chức năng của Bộ Công an và địa phương đang tích cực điều tra, khi có kết luận sẽ công bố.
Thiếu tướng Tô Quang Lanh thông tin thêm, tình hình tội phạm trong những tháng đầu năm cơ bản được kiềm chế.
Những vụ án nghiêm trọng được tập trung điều tra. Tội phạm nổi lên là chống người thi hành công vụ và tội phạm công nghệ cao.
Kẻ xấu lợi dụng thủ đoạn, công nghệ để lừa đảo, đánh bạc, hoạt động tín dụng đen.
Bên cạnh đó, các lĩnh vực như kinh tế, ma túy, nhiều nhóm tội phạm cũng lợi dụng công nghệ cao để hoạt động.
Hiện nay có tình trạng rụ rỗ lôi kéo người tham gia trên mạng xã hội, thành lập các tổ nhóm, nhóm kín để đối phó cơ quan chức năng.
Lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 Bộ Công an cho biết.
Hoạt động lừa đảo chiếm đoạt trên mạng không phải là mới nhưng ngày càng tinh vi.
Theo Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05 Bộ Công an cho biết.
Trước đây cơ quan chức năng tập trung phòng chống trên mạng xã hội, nhưng gần đây lại xuất hiện một số ứng dụng lừa đảo.
Hiện A05 đã tập trung tuyên truyền cho người dân để nâng cao cảnh giác đối với loại tội phạm này.
Trước đó vào ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai cũng phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ điều tra vụ việc Chủ tịch huyện Nhơn Trạch bị lừa.
Các nguồn tin cho biết nhóm lừa đảo đã yêu cầu bà Nguyễn Thị Giang Hương, Chủ tịch Ủy ban dân huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai mở tài khoản.
Sau đó bà Hương huy động tiền từ người thân nạp vào tài khoản.
Bằng nhiều cách, nhóm lừa đảo qua mạng đã lấy tiền từ tài khoản của Chủ tịch Ủy ban dân huyện Nhơn Trạch mỗi lần vài chục tỷ đồng.
Giải thích vì sao xảy ra vụ việc trên, Chủ tịch Ủy ban dân huyện Nhân Trạch cho biết.
Đây là vụ hacker tấn công vào tài khoản, tiền trong tài khoản chứ bà không chuyển tiền.
Công an vẫn đang điều tra nên chưa thể nói gì thêm. Liên quan vụ Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai, Nguyễn Thị Giang Hương bị lừa đảo 100 tỷ đồng.
Ông Lê Thành Mỹ, Bí thư huyện ủy Nhơn Trạch cho biết, sau khi báo chí thông tin, huyện ủy đã báo cáo sơ bộ cho tỉnh ủy Đồng Nai.
Ngoài ra, trong ngày 22 tháng 3, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ điều tra vụ việc Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch bị lừa.
Theo các thông tin được các cơ quan báo chí đăng tải trước đó, bà Nguyễn Thị Giang Hương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch mở tài khoản.
Sau đó, bà Hương huy động tiền từ người thân nạp vào tài khoản.
Bằng nhiều cách, nhóm lừa đảo qua mạng đã lấy tiền từ tài khoản của bà Hương, số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Còn trên thông tin được đăng tải trên báo Dân Trí và báo Thanh Niên, số tiền nhóm lừa đảo công nghệ cao rút từ tài khoản bà Nguyễn Thị Giang Hương là khoảng 170 tỷ đồng.
Về phía Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Đồng Nai, một lãnh đạo cho hay, số tiền mà các cơ quan báo chí thông tin về Chủ tịch huyện bị lừa quá lớn, nên Ủy ban Kiểm tra sẽ lưu ý về việc kê khai tài sản của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch.
Nói về những trường hợp bị lừa tiền như trên, một lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin Ngân hàng Nhà nước cho hay, hình thức chiêu trò thủ đoạn của tội phạm công nghệ ngày càng tinh vi.

Cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguồn gốc số tiền, xác định chủ sở hữu hợp pháp của số tiền để làm rõ tư cách tham gia tố tụng, đồng thời xác định trách nhiệm trong công tác quản lý số tiền của ngân hàng.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy đây là số tiền hợp pháp của khách hàng gửi tại ngân hàng, ngân hàng có trách nhiệm bảo quản, bảo vệ và có trách nhiệm bồi thường nếu số tiền này bị đánh cắp.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng sẽ làm rõ phương thức, thủ đoạn chiếm đoạt số tiền được thực hiện như thế nào, khách hàng gửi tiền có lỗi trong việc bảo quản số tiền hay không.
Nếu trường hợp khách hàng để lộ thông tin tài khoản ngân hàng, cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng, mật khẩu, mã OTP của mình hoặc có hành vi khác vi phạm nghĩa vụ bảo mật thông tin khiến cho các đối tượng lừa đảo chiếm quyền kiểm soát tài khoản và rút tiền từ tài khoản thì ngân hàng chỉ có lỗi một phần, lỗi chính thuộc về khách hàng.
Còn trường hợp khách hàng không để lộ thông tin, không cung cấp thông tin về tài khoản ngân hàng của mình cho các tổ chức cá nhân khác dẫn đến bị lừa đảo.
Phương thức thủ đoạn chiếm đoạt tài sản trong vụ việc này là các đối tượng truy cập trái phép vào hệ thống máy tính, mạng nội bộ của ngân hàng, hoặc có các thủ đoạn khác xâm nhập vào hệ thống của ngân hàng để chiếm đoạt số tiền đó của khách hàng, thì mọi rủi ro trong trường hợp này thuộc về ngân hàng, ngân hàng phải bồi thường cho khách hàng.
Theo ông Cường, hành vi chiếm đoạt tiền từ tài khoản ngân hàng của khách hàng có thể cấu thành tội phạm nhiều tội danh khác nhau như tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông và phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền chiếm đoạt tài sản đặc biệt lớn như vậy mà các đối tượng bị xử lý về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hình phạt cao nhất có thể tới 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Còn trường hợp xử lý về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử để chiếm đoạt tài sản, hình phạt cao nhất tới 20 năm tù.
Vấn đề xác định đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt số tiền và phương thức thủ đoạn chiếm đoạt như thế nào sẽ là căn cứ để xác định về tội danh.
Làm cơ sở áp dụng hình phạt đối với đối tượng thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch.
Trao đổi về việc có thể lấy lại tiền trong trường hợp bắt được thủ phạm hay không.
Nhiều vị lãnh đạo ngân hàng cho rằng tiền bị lừa đảo thường khó thu hồi ngay cả khi bắt được thủ phạm.
Bởi khi lừa đảo, tiền được kẻ xấu chuyển đi ngay qua nhiều tài khoản hoặc được rửa qua một hệ thống phức tạp bằng cách chuyển đổi thành thẻ cào.
Tiền kỹ thuật số hoặc nạp vào các tài khoản cá độ, chơi game bất hợp pháp.
Do đó, khách hàng rất khó có thể yêu cầu ngân hàng đền bù thiệt hại cho các giao dịch được xác thực bởi đầy đủ thông tin đăng nhập và mã OTP xác thực.
Và trên cùng thiết bị mà khách hàng đang sử dụng cho các dịch vụ giao dịch bình thường khác.
Chính vì vậy, hệ thống ngân hàng xác nhận đây là các giao dịch hợp lệ và đã thực hiện như các giao dịch khác do chủ tài khoản thực hiện.
Đúng theo quy định cung cấp và sử dụng dịch vụ ngân hàng điện tử giữa khách hàng và ngân hàng.
Và lúc này, ngân hàng chỉ có thể phối hợp với cơ quan phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cơ quan công an và điều tra để hỗ trợ khách hàng trong việc cung cấp thông tin nhanh nhất và đầy đủ.
Để cơ quan chức năng với đủ thẩm quyền và nguồn lực chuyên ngành nhằm thực hiện các công tác điều tra và xử lý.
Các ngân hàng và khách hàng đều phải đợi kết quả điều tra từ cơ quan chức năng.
Nhằm tránh những trường hợp đáng tiếc tiếp tục xảy ra.
Vụ thanh toán Ngân hàng Nhà nước cho rằng.
Việc đặt ngưỡng giao dịch buộc phải xác minh chính chủ trong thời gian tới là cần thiết.
Điều này nhằm vô hiệu hóa nạn cho thuê, cho mượn tài khoản để nhận tiền lừa đảo.
Theo thống kê, 90% giao dịch liên ngân hàng có giá trị dưới 2 triệu đồng.
Chỉ có 10% là giao dịch trên 2 triệu đồng.
Các ngân hàng hoàn toàn có thể đặt ngưỡng 5 triệu, 10 triệu đồng trở lên.
Phải xác minh chính chủ, khuôn mặt, vân tay.
Quá trình này chỉ mất 5 đến 10 giây, không ảnh hưởng đến trải nghiệm của khách hàng.
Nhưng đảm bảo chính chủ, đúng theo quy định hiện hành.
Nếu xác minh không đúng chính chủ, ngân hàng có quyền tạm dừng giao dịch và yêu cầu xác thực tại quầy.
Vị lãnh đạo Cục Công nghệ Thông tin giải thích, khi chiếm quyền kiểm soát điện thoại.
Nghĩa là kẻ lừa đảo đọc được dữ liệu cá nhân, đọc tin nhắn chứa mã OTP.
Kiểm soát được ứng dụng tài khoản ngân hàng trên điện thoại của người dân.
Chủ điện thoại không hề nhận được tin nhắn dù đang cầm điện thoại trên tay.
Và khi vào được tài khoản ngân hàng của người khác, kẻ gian chuyển tiền, chiếm đoạt tài sản.
Những ngày gần đây, liên tục các email, tin nhắn qua app cảnh báo các thủ đoạn lừa đảo của tội phạm công nghệ.
HD Bank cảnh báo thủ đoạn mạo danh nhân viên HD Bank liên hệ mời chào nâng hạn mức.
Hoàn tiền, hủy thẻ tín dụng hay mở thẻ hưởng ưu đãi nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Ngân hàng này cũng liệt kê các đầu số chuyên lừa đảo, bắt đầu bằng những số như 024.
Và cảnh báo khách hàng không cung cấp thông tin hai mặt thẻ tín dụng.
Techcombank cũng đang hướng dẫn phòng tránh các hình thức lừa đảo tài chính.
Trong đó, ngoài yêu cầu khách hàng luôn cảnh giác với những yêu cầu từ cuộc gọi, tin nhắn SMS, email không xác thực.
Đặc biệt là các yêu cầu chuyển tiền, cài đặt, kích hoạt nâng cấp dịch vụ.
Còn hướng dẫn kiểm tra tin nhắn nhận được có phải của ngân hàng gửi hay không với hình minh họa trực quan.
Không chỉ hai ngân hàng trên mà hàng loạt ngân hàng liên tục gửi cảnh báo.
Thế nhưng vẫn có nhiều vụ lừa đảo xảy ra do thủ đoạn của đối tượng lừa đảo ngày càng tinh vi.
Như sử dụng công nghệ Deepfake AI để tạo ra các sản phẩm công nghệ âm thanh, hình ảnh và video với độ chính xác cao.
Hay chiêu nhắn tin mượn tiền bằng tài khoản giống hệt chính chủ, khiến người bị lừa tin là thật và chuyển hàng chục triệu đồng.